Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất về tình hình Covid-19 trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, mới đây, người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng và sức khỏe người dân Nga cho biết.
Virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cơ thể người từ 80 đến hơn 100 ngày.
Thông tin chi tiết xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Một trong những quan chức y tế hàng đầu của Nga cảnh báo rằng khả năng lây lan virus của một bệnh nhân.
Sau khi nhiễm COVID-19 có thể kéo dài hơn 3 tháng.
Tuyên bố trên được bà Anna Popova, người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng.
Và sức khỏe người dân Nga đưa ra trong bối cảnh số ca mắc mới và số bệnh nhân tử vong ở nước này tăng mạnh.
Bà Popova trong một cuộc phỏng vấn với tờ báo chí cho biết.
Theo những gì chúng tôi quan sát được, virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cơ thể người nhiễm trong 80 ngày.
Thậm chí hơn 100 ngày.
Bà cũng chia sẻ thêm, nghiên cứu mới nhất của chúng tôi đã cho thấy điều này.
Và tất nhiên sẽ không có bác sĩ nào gạch bỏ một bệnh nhân ra khỏi danh sách theo dõi của mình khi khỏi bệnh.
Vì những người này sẽ tiếp tục trở thành mối nguy hiểm với nguy cơ lây lan virus cho người khác.
Người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng và sức khỏe người dân Nga.
Giải thích thêm rằng, thời gian ủ bệnh là 14 ngày, có nghĩa là các triệu chứng sẽ xuất hiện muộn nhất 2 tuần sau khi nhiễm.
Chính vì vậy, bà Popova cho rằng điều rất quan trọng nhất là những người đã tiếp xúc với các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Phải được theo dõi kỹ trong thời gian đó để chắc chắn rằng họ có nhiễm virus hay không.
Bà Popova nhấn mạnh, nếu ai đó đã bị nhiễm bệnh thì bác sĩ của họ sẽ xác định họ cần cách ly ở nhà trong bao lâu.
Điều này không chỉ để ngăn họ không lây nhiễm cho người khác mà còn để họ có thời gian loại bỏ virus và phục hồi hoàn toàn.
Bà cũng lưu ý thêm rằng hiện có nhiều người dân ở Nga nhiễm COVID-19.
Và không đi khám hay xét nghiệm.
Bản thân số người có kháng thể là không nhiều, nhưng trong số đó hầu hết họ là những người trốn tránh sự trợ giúp của y tế.
Trong suốt khoảng thời gian dịch bùng phát, những công dân Nga có kết quả xét nghiệm dương tính.
Phải tuân theo các quy định cách ly nghiêm ngặt và bị giám sát thông qua các ứng dụng trên điện thoại di động.
Thời gian vừa qua, Nga đã phải đối mặt với diễn biến vô cùng phức tạp của đại dịch COVID-19.
Khi mà các ca mắc mới và tử vong liên tục cao kỷ lục kể từ đợt dịch thứ tư.
Nguyên nhân của tình trạng này là được quan chức và giới chuyên gia nhận định là do tỷ lệ tiêm vaccine cho cộng đồng của Nga còn thấp.
Và cần các phương án đối phó hiệu quả với dịch.
Những tuần gần đây, Nga đang ghi nhận tỷ lệ mắc mới và tử vong vì COVID-19 cao kỷ lục.
Nhiều người đã mắc covid mười chín mà không đi khám bác sĩ.
Các nhà chức trách khuyến cáo người nghi mắc COVID-19 hãy ở nhà và liên lạc với bác sĩ.
Người sẽ quyết định họ cần xét nghiệm và cách ly hay không.
Trong khi đó, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC Mỹ.
Những bệnh nhân đã khỏi COVID-19 có thể tiếp tục có RNA của SARS-CoV-2 trong mẫu bệnh phẩm đường hô hấp trên tối đa 3 tháng sau khi phát bệnh.
Tuy nhiên, khả năng lây nhiễm là khó xảy ra.
Cho đến nay, chưa đầy 50% dân số Nga hoàn thành tiêm chủng, mặc dù nguồn vaccine luôn sẵn có.
Điều đáng nói là hiện nay Nga có đến 4 loại vaccine COVID-19 nội địa được phê duyệt sử dụng ở nước này.
Và mọi công dân Nga đều có cơ hội được tiêm vaccine Nga.
Nhưng vẫn còn một bộ phận lớn người dân không chịu đi tiêm vaccine.
Điều này sẽ ảnh hưởng lớn đến công tác chống dịch của xứ sở Bạch Dương.
Các cuộc thăm dò độc lập cho thấy hơn một nửa người Nga không có kế hoạch đi tiêm vaccine.
Điện Kremlin chỉ ra chính tỷ lệ tiêm chủng thấp không thể chấp nhận được là nguyên nhân khiến tỷ lệ tử vong do COVID-19 cao ở nước này.
Giáo sư chuyên ngành virus học, khoa y sinh Đại học Tổng hợp Moscow Alexei Aganovsky cho biết.
Rất nhiều người Nga đang đã tìm cách tránh phải tiêm vaccine bằng việc mua các chứng nhận giả đã tiêm vaccine.
Từ nhiều nguồn khác nhau. Ông Agranovsky nhận định rằng.
Khi số các ca nhiễm càng tăng tại Nga, nhu cầu trên thị trường đối với các xét nghiệm nhanh ngày càng lớn.
Vì vậy, nhiều cơ sở sản xuất test nhanh ở Nga đã hoạt động hết công suất để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Trước đại dịch COVID-19, phân khúc thị trường xét nghiệm PCR hay xét nghiệm nhanh kháng nguyên virus SARS-CoV-2.
Hoàn toàn không tồn tại.
Nhưng chỉ riêng trong năm 2020 tại Nga đã có gần 100 công ty xin giấy phép sản xuất và cung ứng các xét nghiệm này.
Nhu cầu cao, lợi nhuận lớn, đại dịch COVID-19 đã trở thành cơ hội kinh doanh đối với nhiều doanh nghiệp.
Một ngày làm việc 3 ca không có ngày nghỉ, hiện nhiều cơ sở sản xuất.
Các xét nghiệm nhanh COVID-19 tại Nga đang làm việc hết công suất để thực hiện các đơn hàng.
Ông Alexander Avadaev, giám đốc phát triển kinh doanh Rapid Bio cho biết.
Đây là một thị trường hoàn toàn mới, chỉ ra đời trong 2 năm nay trong đại dịch COVID-19.
Mỗi loại test có mức giá khác nhau, còn phụ thuộc vào thời điểm dịch bệnh.
Hiện mỗi tháng công ty chúng tôi thu lợi nhuận ở mức ổn định là hơn 1 triệu đô la.
Trong nửa cuối năm 2020, công ty Rapid Bio đã sản xuất hơn 1 triệu bộ test nhanh COVID-19.
Doanh thu lên đến 220 triệu ruble, khoảng 3 triệu đô la.
Và đây chỉ là số hiếm hoi đối với một doanh nghiệp siêu nhỏ khởi nghiệp trong giai đoạn COVID-19.
Ông German Kuntev, giám đốc phòng thí nghiệm Rapid Bio nói.
Khi mà bắt đầu dự án, chúng tôi chỉ có vài người.
Trong 2 tuần đã nhận được hàng triệu ruble từ các nhà đầu tư.
Tất nhiên có sự hỗ trợ của nhà nước, giống như mọi start up, lúc đầu là nhận và sau đó là trả.
Giờ chúng tôi có thể tự mở rộng phát triển.
Theo tiết lộ của nhà sản xuất và nhà nhập khẩu vào Nga.
Một test nhanh COVID-19 có chi phí khoảng từ 0,5 đến 1 đô la.
Trong khi giá bán lẻ cao hơn từ 5 đến 10 lần.
Hiện các doanh nghiệp Nga đang gặp sự cạnh tranh lớn.
Từ các nhà cung cấp thiết bị y tế Hàn Quốc và Trung Quốc.
Ông Alexander Avadayev cho biết.
Một mặt là có nhiều người nhiễm bệnh.
Mặt khác, nhiều người sợ nhiễm bệnh.
Test nhanh COVID-19 cần ở khắp mọi nơi.
Cả những nơi mà trước đây chưa từng nghĩ phải sử dụng đến.
Như là các khu du lịch, khách sạn, trường học, công sở.
Riêng ở Nga, chúng tôi ước tính cần đến 25 đến 30 triệu test mỗi tháng.
Hơn 220 triệu xét nghiệm COVID-19 đã được tiến hành ở Nga.
Từ đầu thời điểm dịch cho đến nay.
Nga xếp thứ tư trên thế giới và thứ hai ở châu Âu về chỉ số này.
Nhu cầu càng tăng trong điều kiện bình thường mới.
Và đây vẫn sẽ là mảnh đất vàng của nhiều doanh nghiệp.
Đại dịch COVID-19 vẫn luôn là mối quan tâm đáng lo ngại nhất.
Của người dân toàn thế giới trong giai đoạn hiện nay.
Vì vậy quý vị hãy đảm bảo sức khỏe của mình.
Bằng cách tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Cập nhật thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.